Ủy ban nhân dân tp Hcm đã tổ chức lễ công bố và trao tặng giải thưởng sáng tạo tp Hcm năm hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Tp Hcm.
Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung mương Đảng, Phó Chủ tịch nước đã đến dự.
Sau hơn 5 tháng phát động giải thưởng, Hội đồng tuyển chọn cấp thành phố đã chọn ra 44 công trình.
Từ hơn 100 hồ sơ đăng ký tham gia giải thưởng để trao giải trên 7 lĩnh vực gồm kinh tế xã hội.
Quốc phòng an ninh, văn hóa nghệ thuật, cải cách hành chính, truyền thông xã hội, khởi nghiệp sáng tạo, khoa học cơ bản.
Đây là giải thưởng quan trọng được trao cho các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp, cá nhân người Việt Nam.
Người Việt Nam ở nước ngoài có các công trình nghiên cứu, giải pháp, sản phẩm dịch vụ sáng tạo. Xin được chúc mừng
Có tính khả thi cao để ứng dụng vào thực tế, đóng góp cho sự phát triển của thành phố Hồ Chí Minh.
Giải thưởng sáng tạo Thành phố Hồ Chí Minh sẽ được tổ chức định kỳ 2 năm một lần.